Là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sáng 14 tháng 4, Quảng Ninh đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng với nhân lực.
Cơ sở vật chất phục vụ tiêm chủng nhằm đảm bảo an toàn tối đa nhất cho trẻ.
Trao đổi về công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ trên địa bàn.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Bích Thủy, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế tp Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Có 34 cán bộ y tế được huy động để triển khai tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong buổi sáng 14 tháng 4.
Có 6 đội tiêm gồm 6 bàn tiếp đón, 6 bàn khám sàng lọc, 6 bàn tiêm và 6 bàn theo dõi sau tiêm.
Trong đó có 2 giường cấp cứu chuẩn bị sẵn.
Công tác tổ chức được triển khai khá bài bản, một số phòng học của trường được bố trí để chuyển thành khu vực chờ.
Phòng đón tiếp, phòng khám sàng lọc trước tiêm, phòng tiêm và theo dõi sau tiêm đảm bảo khoảng cách thông thoáng.
Tại Quảng Ninh, tính đến ngày 12 tháng 4 năm 2022, toàn tỉnh có 181.197 trẻ trong độ tuổi tiêm chủng.
Trong đó có 39.953 trẻ hoãn tiêm do đã từng mắc COVID-19 chưa đủ 3 tháng, 13.308 trẻ cần thận trọng khi tiêm chủng.
Quảng Ninh phấn đấu mục tiêu 100% trẻ trong độ tuổi tiêm chủng được tiếp cận tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hơn 95% trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn đủ điều kiện tiêm chủng, được tiêm hai mũi vaccine phòng COVID-19.
Thông tin tại lễ phát động hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng năm 2022 và phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
diễn ra sáng 14 tháng 4 do Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh phối hợp.
Giám đốc Sở Y tế Quảng Ninh Nguyễn Trọng Diện cho hay, với phương châm tiêm đến đâu an toàn đến đó.
Tỉnh sẽ triển khai tiêm chủng cho trẻ tại các địa phương, trong đó ưu tiên địa phương có số lượng trẻ.
Trong độ tuổi tiêm chủng đông, tổ chức nhiều sự kiện lớn của quốc gia, của tỉnh, nhiều hoạt động kinh tế xã hội, du lịch, dịch vụ như Hạ Long, Cẩm Phả, Uông Bí, Quảng Yên.
Tỉnh sẽ triển khai tiêm theo hình thức cuốn chiếu theo từng huyện, từng cấp học, khối lớp, từng lớp.
Tiêm lần lượt đến hết nhóm thứ tự từ lớp 6 đến lớp 5, lớp 4 và đến hết học sinh 5 tuổi.